Công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vừa điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ tai nạn giao thông chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó vào rạng sáng ngày bảy tháng 11, trên đoạn đường bê tông liên xã Ba Khâm Ba Trang thuộc thôn Nước Giáp, xã Ba Khâm, huyện Ba Tơ.
Công an xã Ba Khâm phát hiện Phạm Văn U, 29 tuổi, ở thôn Nước Giáp bị tai nạn giao thông, nằm bất tỉnh bên đường cùng với chiếc xe mô tô có biển số 76B1.
57712. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an xã Ba Khâm phối hợp với công an huyện Ba Tơ khẩn trương điều tra và làm rõ đối tượng Phạm Văn Linh, 31 tuổi.
Trú tại thôn Con Dốc, xã Ba Trang là người điều khiển xe mô tô gây ra vụ tai nạn làm Phạm Văn U tử vong.
Tuy nhiên, sau khi gây ra vụ tai nạn, Phạm Văn Linh đã bỏ trốn khỏi hiện trường, không đưa người đi cấp cứu.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ tiếp tục điều tra làm rõ.